Trong thời gian qua, thành phố đã đưa vào vận hành tổng đài điện thoại 10.
Đây là kênh kết nối, tiếp nhận giải đáp các kiến nghị, phản ánh và tư vấn liên quan đến phòng chống COVID-19.
Sở Thông tin Truyền thông phối hợp Sở Y tế và các đơn vị liên quan mở rộng nhánh 3 của tổng đài điện thoại 10.
Cập nhật thông tin liên quan đến F điều trị tại nhà và tư vấn y tế về phòng chống dịch covid mười chín.
Theo đó, sau khi bấm phím 3, người dân chọn bấm phím 1 kết nối đến.
Với đường dây nóng Sở Y tế Hà Nội để cập nhật thông tin F điều trị tại nhà.
Hoặc bấm phím 2 kết nối đến mạng lưới thầy thuốc đồng hành để được tư vấn y tế về phòng chống dịch COVID-19.
Sở Thông tin Truyền thông cho biết, tổng đài điện thoại 1022 sẵn sàng tiếp nhận phản ánh từ công dân.
Tổ chức 24/7 để hỗ trợ xử lý nhanh nhất những thông tin có liên quan đến phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trước tình hình ca mắc mới tại thủ đô leo thang.
Chủ tịch Hà Nội cho biết, thành phố sẽ có công điện mới, siết chặt hơn các biện pháp phòng dịch.
Huy động thêm các lực lượng hỗ trợ y tế cơ sở.
Chiều ngày 17 tháng 12, Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh cùng tổ đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố.
Thuộc đơn vị bầu cử số 3 đã tiếp xúc cử tri quận Đống Đa sau kỳ họp thứ 3 Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 16.
Trả lời ý kiến của các cử tri, Chủ tịch Hà Nội Chu Ngọc Anh cho hay.
Từ đợt dịch thứ tư đến nay, Hà Nội có gần 23.000 ca mắc covid.
Trước khi chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, gần 6 tháng.
Hà Nội nỗ lực vượt bậc và chỉ có gần 6 ca.
Khi chuyển sang trạng thái thích ứng mới, Hà Nội ghi nhận thêm khoảng 18.000 ca.
Thích ứng nhưng số ca tăng thì lo lắng, không chỉ nhân dân mà là chính tôi.
Chính quyền các cấp cũng rất lo lắng, ông Chu Ngọc Anh nêu rõ.
Theo ông Chu Ngọc Anh, xu hướng tăng cao này ngoài các điểm chung với cả nước.
Hà Nội có những điểm khác khi thích ứng an toàn linh hoạt như mức độ giao thương rất lớn.
Chưa kể những ngày lễ lớn sắp tới.
Từ đó Hà Nội kiến nghị chính phủ có khuyến cáo chung không thể để tụ tập đông người.
Cũng như có giải pháp mạnh mẽ hơn để chấn chỉnh tình trạng chủ quan lơ là của một số địa phương.
Cũng như người dân.
Nêu thêm việc điều trị bệnh nhân COVID-19 ở Hà Nội, ông Chu Ngọc Anh cho biết.
Tỷ lệ bệnh nhân chuyển tầng 2 sang 3 là 1,1%, cả nước trung bình là 3,4.
Tỷ lệ bệnh nhân tử vong cập nhật đến tối ngày 16 tháng 12 ở Hà Nội là 0,04.
Chủ tịch UBND tp chia sẻ sự lo ngại khi nhìn số ca mắc tăng mỗi ngày.
Tâm lý chung rõ ràng là có lo lắng, dù đa số ca mắc mới đều ở thể nhẹ.
Xu hướng tăng cao này, ngoài các điểm chung với cả nước, Hà Nội có những điểm khác.
Khi thích ứng an toàn linh hoạt như mức độ giao thương rất lớn.
Chưa kể những ngày lễ lớn sắp tới đây.
Từ đó Hà Nội kiến nghị chính phủ có khuyến cáo chung không thể để tụ tập đông người.
Cũng như có giải pháp mạnh mẽ hơn để chấn chỉnh tình trạng chủ quan lơ là.
Của một số đơn vị cũng như người dân.
Chủ tịch ubnd tp nói.
Về mô hình trạm y tế lưu động, Chủ tịch UBND tp Chu Ngọc Anh cho biết.
Với phương châm 4 tại chỗ trong phòng chống dịch.
Thành phố đã chỉ đạo các quận, huyện, thị xã thành lập các khu thu dung.
Của các quận, huyện, thị xã.
Cho đến nay, toàn bộ 30 trên 30 quận, huyện, thị xã của Hà Nội.
Đã thành lập các trạm y tế lưu động có khả năng thu dung, quản lý.
Điều trị F nhẹ và không triệu chứng.
Về việc phụ huynh lo lắng khi cho con trở lại trường học.
Chủ tịch ubnd tp nhấn mạnh, chủ trương của thành phố là học sinh chỉ đến trường.
Khi được đảm bảo tuyệt đối an toàn về sức khỏe.
Đối với việc tiêm vaccine cho trẻ em, Hà Nội hiện còn 292 liều nữa.
Cho học sinh cấp hai.
Còn với đối tượng trẻ em từ 5 đến 11 tuổi, khi nào cấp thẩm quyền cho phép.
Hà Nội sẽ đăng ký số lượng cụ thể và tổ chức tiêm xong trong quý i năm 2022.
Theo lộ trình, sau khi các em được tiêm đầy đủ hai mũi thì sẽ tính toán.
Đến việc quay trở lại trường học.
Chủ tịch ubnd tp thông tin, Hà Nội sẽ được cấp thêm khoảng 500.000 liều vaccine.
để hoàn thành tiêm mũi hai cho học sinh trước ngày ba mươi một tháng mười hai